Tây Nguyên đổ về các tỉnh thành phố phía Nam qua Bình Phước những ngày gần đây.
Hầu hết là người về quê tránh dịch từ đợt cuối tháng 7 năm 2021.
Biết tin tp Hcm, Bình Dương, Đồng Nai, các tỉnh nới lỏng đi lại và mở cửa sản xuất trở lại.
Nên họ quay trở lại làm việc học tập.
Cũng có nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai đến Tây Nguyên.
Sau đó do dịch bùng phát nên bị kẹt xe lại tại đây.
Trong số này, nhiều người đã tiêm từ một đến hai mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Một lãnh đạo tại chốt phòng chống Covid-19 ở khu vực cửa ngõ huyện Bù Đăng cho hay.
Thủ tục di chuyển ngang qua tỉnh Bình Phước để đi Bình Dương, tp hcm, Đồng Nai và các tỉnh.
Người dân cần có các loại giấy tờ gồm giấy test nhanh âm tính có hiệu lực trong 72 giờ.
Hoặc test PCR có hiệu lực trong 72 giờ, giấy thông báo đi làm của công ty.
Hoặc giấy xác nhận của ủy ban nhân dân cấp phường trở lên.
Ở dưới tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương, v v.
Tiếp nhận công dân lên làm việc hoặc giấy cho phép di chuyển của Sở Giao thông Vận tải của các tỉnh dưới đó, giấy tờ tùy thân.
Các xe cá nhân như xe mô tô gắn máy và xe ô tô con sẽ tập kết tại cây xăng Toàn Long, xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Khi đủ số lượng người và xe, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước sẽ dẫn đoàn bàn giao cho công an tỉnh Bình Dương.
Tiếp tục dẫn đoàn tiếp.
Khung giờ di chuyển thường vào khoảng 13 giờ xuất phát.
Đoàn 1 và 20 giờ xuất phát đoàn 2.
Tùy vào số lượng người và xe, thời gian có thể thay đổi.
Nhiều người dân đi xe hơi, xe gắn máy đi ngang qua địa phận tỉnh Bình Phước cho biết họ cũng bị làm phiền tương tự.
Khoảng một tuần qua, lượng người dân từ các tỉnh Bình Dương, Tp hcm, Đồng Nai, v v.
Về quê Tây Nguyên qua Bình Phước bắt đầu giảm mạnh.
Trước đó, lúc cao điểm hơn 10 người một ngày đầu tháng 10, nay giảm chỉ còn trên dưới khoảng 1 người một ngày.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại.
Người từ các tỉnh Tây Nguyên đổ về tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai bắt đầu tăng mạnh.
Theo thống kê của cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước, từ ngày 3 tháng 10 đến nay.
Số lượng người quay lại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai có ngày hơn 1.200 người.
Và dự báo sẽ tiếp tục tăng cao khi các tỉnh thành tiếp tục nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Hoạt động sản xuất bình thường trở lại.
Thưa quý vị, những ngày qua đã có nhiều người lao động trở lại các tỉnh thành phố phía Nam làm việc.
Đây là nguồn lao động quý báu, thúc đẩy sự phục hồi phát triển sản xuất cho các nhà máy doanh nghiệp sau thời gian ngừng hoạt động.
Khi dịch bệnh đang dần được kiểm soát, thì chính việc khôi phục hoạt động của các nhà máy có vai trò quan trọng để khôi phục nền kinh tế.
Tuy nhiên, việc người dân quay trở lại các khu công nghiệp cũng cần được kiểm soát chặt chẽ để phòng tránh nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý khán giả những thông tin mới nhất.
Để xây dựng kênh phát triển, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Quý vị đừng quên nhấn like, subscribe kênh để cập nhật những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.